Hàng loạt vụ án nghiêm trọng bắt nguồn từ sự ghen tuông liên tiếp xảy ra khiến dư luận không khỏi bàng hoàng lo lắng.
Chỉ vì một phút nông nổi, các đối tượng tự tay phá vỡ hạnh phúc gia đình, đẩy bản thân vào vòng lao lý để lại nhiều hệ lụy đau lòng.
Bị nói lời chia tay, gã đầu bếp mang dao đi sát hại người yêu.
Trần Phi Tùng, 28 tuổi, quê Thừa Thiên Huế, làm đầu bếp quán nhậu tại Đà Nẵng.
Nhận được tin nhắn của bạn gái về việc chia tay và nhận hình ảnh người yêu mới của bạn gái.
Tức giận, Tung nảy sinh ý định sát hại bạn gái rồi tự giải thoát.
Đối với Trần Phi Tùng, thực sự yêu một người là luôn muốn gói người yêu của mình trong tầm mắt.
Chính vì quá cực đoan, Tùng đã dùng hết cả tương lai của mình mong đổi lấy tình yêu.
Người ta nói Trần Phi Tùng sinh năm 1995, chú huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế là kẻ lụy tình.
Người lại nói chỉ có.
Điên mới gọi cái kiểu hành xử của Tùng là yêu.
Người cảm thông, người chỉ trích, nhưng với Tùng đều không quan trọng.
Bởi lẽ chỉ cần nghĩ đến người con gái ấy, lòng Tùng lại thấy ấm áp, vui vẻ, thì Tùng sẽ bỏ ngoài tai tất cả.
Trần Phi Tùng đã từng thừa nhận, ngay thời khắc mắt chạm mắt với cô gái Nguyễn Thị Tuyền.
Sinh năm 2001, trú quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng, là bản thân mắc vào lưới tình đầy cám dỗ.
Tình yêu của Tùng dành cho Tuyền có dịu dàng, có ấm áp.
Nhưng lại dư thừa tính sở hữu.
Và cũng chính cái thói ghen tuông vô đối ấy đã biến Tùng từ một thanh niên hiểu chuyện thành một người ích kỷ tàn độc.
Trần Phi Tùng là đầu bếp của một quán nhậu, còn Nguyễn Thị Tuyền là nhân viên phục vụ.
Mặc dù làm việc cùng một chỗ, nhưng hai người hai vị trí khác nhau, tính chất công việc cũng khác.
Ấy vậy mà ánh mắt của Tùng lúc nào cũng khóa chặt lấy Tuyền.
Những lúc Tuyền nâng ly mời khách, những lúc thấy Tuyền cười với người khác giới.
Ánh mắt ấy lại như than nóng ném về phía người con gái đó.
Tùng đưa ra để lý giải đơn giản ngắn gọn vì quá yêu.
Vì yêu, Tùng tự cho mình có quyền được nói, thậm chí có quyền được tác động vật lý.
Để người yêu hạn chế giao lưu với người đàn ông khác ngoài Tùng.
Một lần, hai lần, Tuyền có thể mắt nhắm mắt mở, cho đó là hành động vì yêu.
Nhưng số lần cứ cộng rồi nhân lên khiến cô bắt đầu kháng cự.
Những cuộc cãi vã nảy lửa, những lần thượng cẳng chân hạ cẳng tay không còn giấu giếm.
Cuối cùng chủ quán cho cả.
Hai nghỉ việc, hai công việc, hai nơi làm việc khác nhau.
Tưởng rằng sẽ giúp cho Tùng mắt không thấy, tim không đau.
Nhưng hóa ra sự tưởng tượng lại càng dày vò Tùng hơn.
Những hành động gây tổn thương về thể xác, những câu nói khiến con tim vỡ vụn.
Những lời đe dọa nghe đến ám ảnh cuối cùng đã khiến cho Tuyền quyết định buông bỏ.
Và đề nghị chia tay.
Dù không muốn nhưng Tùng không thể làm gì khác.
Tùng tạm rời Đà Nẵng về quê, cốt là để tịnh tâm.
Là muốn thử xem rốt cuộc sa mặt có cách được lòng.
Theo lời của Tùng, cây muốn lặng mà gió chẳng dừng.
Tuyên gửi cho Tùng những hình ảnh cô đi chơi, thân mật cùng người đàn ông khác.
Điên chính là cảm xúc lúc đó của Tùng.
Tối ngày 6 tháng 8 năm 2023, Tùng nhắn tin cho chị Tuyền trách móc.
Chửi và đe dọa với nội dung.
Đời mi coi như tan rồi đó. Túng đã nảy ra ý nghĩ điên rồ.
Không sống được với nhau thì chết cùng nhau cũng bắt đầu từ đó.
Khoảng 7 giờ ngày 7 tháng 8 năm 2023, Tùng đón xe khách từ Huế vào Đà Nẵng.
Khoảng 8 giờ cùng ngày, Tùng đến chợ Hòa Cầm và thấy chị Tuyền đang đứng bán hàng.
Tùng đi đến áp sát từ phía sau lưng, đấm một cái vào đầu.
Tùng đè người chị Tuyền xuống bàn, tay phải lấy con dao trên bàn.
Dao dùng để chặt dừa, tác động liên tiếp 3 đến 4 nhát vào vùng đầu, vùng cổ chị Tuyền.
Chị Tuyền la hét và dùng hai tay ôm cổ, Tùng bỏ dao xuống.
Đấm tiếp một cái vào đầu chị Tuyền.
Sau đó Tùng cầm dao tiếp tục tác động vào vùng cổ của chị Tuyền.
Rồi dùng dao tự tác động vào cổ của mình năm nhát để tự giải thoát.
Trong hàng ngàn cái rủi vẫn còn lại một cái may.
Đó là con dao dùng để gây án của Tùng không đủ sắc nên giữ lại được mạng của hai người.
Chị Tuyền bị thương tích 10%, vết thương ấy cũng là dấu chấm hết.
Hết một cách dứt khoát đoạn tình cảm của hai người.
Phiên tòa xét xử Tùng.
Được Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức lưu động với mục đích tuyên truyền pháp luật rộng rãi đến người dân.
Hành vi phạm tội của Tùng vì động cơ đê hèn, Tùng đã phải trả giá bằng 10 năm 6 tháng tù.
Cái tin Tùng phạm tội giết người khiến gia đình ở quê bàng hoàng, người thân ngã gục.
Nhưng lại không hoàn toàn khiến những người quen của Tùng tại Đà Nẵng quá ngạc nhiên.
Đơn giản, trong số đó đã có người khuyên Tùng đừng quá mù quáng khi yêu.
Đi được với người yêu mình đến hết cuộc đời thì cần có đủ duyên, đủ nợ.
Họ cũng đã hết lời khuyên Tùng dừng lại trước khi quá muộn, đừng để đến lúc phải dùng đến hai chữ giá như.
Tại phiên xét xử ngày hôm ấy, anh trai Tùng khóc nức nở như một đứa trẻ khi chạm mặt em trai của mình.
Bị cáo còn nghĩ đến bị hại, còn có tình cảm với bị hại.
Câu hỏi của vị hội thẩm, Tùng trả lời dõng dạc, dạ còn.
Con, người ta không yêu, nói lời chia tay rồi thì thôi đi, sao lại cố chấp mê muội.
Bị cáo nói còn yêu, còn nghĩ vậy.
Bị cáo có nghĩ đến gia đình, nghĩ đến tình cảm của người thân dành cho mình.
Bị cáo nhìn anh trai ngồi đó không? Đau lòng vì mình như thế, bị cáo thấy có xứng đáng không?
Lời của vị hội thẩm khiến cho Tùng cứng miệng, ấp a ấp úng mãi không thốt ra được lời nào tử tế.
Ghen tuông một chút có thể làm cho tình yêu trở nên thi vị.
Tùng trong câu chuyện trên vì yêu mà trở nên cố chấp.
Vì ghen tuông mù quáng mà đánh mất hoàn toàn lý trí, để rồi bây giờ phải hối tiếc.
Dùng cuốc đánh vào đầu đối thủ vì ghen tuông.
Sau tiệc liên hoan tại nhà thờ họ, Duy đã dùng cuốc đánh vào đầu anh L.
Chỉ vì nghi ngờ người này có quan hệ tình cảm với vợ mình.
Tại phiên tòa, bị cáo thừa nhận việc nghi ngờ đó chỉ do mình nghĩ ra chứ không có bằng chứng.
Ngày 28 tháng 2 năm 2023, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Trần Văn Duy, 40 tuổi, chú xã Diễn Tháp, huyện Diễn Châu, Nghệ An về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án là anh Chu Văn Lờ, sinh năm 1981.
Dù từ trước tới nay, giữa Duy và anh L không có mâu thuẫn xích mích gì với nhau.
Tuy nhiên, sau khi ăn liên hoan tại nhà thờ họ, Duy hiểu nhầm giữa anh L và vợ mình có quan hệ.
Tình cảm nên có hành vi giết người. Cụ thể, vào khoảng 18 giờ ngày 13 tháng 7 năm 2022.
Trần Văn Duy đi đến nhà thờ họ để dự tiệc liên hoan. Hơn 3 tiếng sau, khi đi ra lối sau.
Đi vệ sinh, Duy thấy anh L và nhiều người khác đang ngồi uống nước trên chiếu trải ở sân phía trong nhà.
Thờ. Do hiểu lầm anh L và vợ mình có tình cảm với nhau nên Duy đã nảy sinh ý định đánh người này.
Trần Văn Duy đi xuống khu vực bếp lấy một chiếc cuốc vét rồi tiến đến nơi anh L đang ngồi.
Đánh vào đầu. Cú đánh bất ngờ từ trên cao xuống khiến nạn nhân và những người ngồi xung quanh.
Không kịp phản ứng. Hậu quả, anh L bị lún xương hộp sọ, đụng đập nhu mô não.
Vùng Đinh và được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện. Sau thời gian điều trị.
Anh L may mắn giữ được mạng sống, nhưng tỷ lệ tổn thương cơ thể do thương tích gây nên là 28%.
Với hành vi trên, Trần Văn Duy bị truy tố và đưa ra xét xử về tội giết người.
Tại phiên tòa, bị cáo Duy thành khẩn khai báo, thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội như cáo trạng.
Truy tố. Lý giải về hành vi của mình, bị cáo cho biết vì hôm đó uống rượu.
Không làm chủ được bản thân. Việc bị cáo nghi ngờ bị hại và vợ mình có quan hệ tình cảm là do.
Ghen tuông chứ không có chứng cứ. Sau khi sự việc xảy ra, bị hại và bị cáo đã tự thỏa thuận thống.
Nhất đền bù xong về phần dân sự 76 triệu đồng. Do đó, tại phiên tòa, bị hại không yêu cầu bị cáo.
Bồi thường thêm về dân sự. Bên cạnh đó, bị hại đã có đơn xin giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo.
Do nghị án, nhìn thấy người thân đến tham dự tòa, bị cáo Duy nhiều lần gạt nước mắt.
Có lẽ giờ đây, bị cáo mới thấm thía cái giá phải trả cho hành động bồng bột của mình. Sự ăn năn.
Hối hận của kẻ giết người giờ đã muộn, vì ghen tuông mù quáng mà bị cáo không những khiến bản.
Thân vướng vào lao lý, bị hại vô cớ phải chịu tổn thương sức khỏe mà còn khiến người thân.
Vợ con buồn phiền. Tại phiên tòa, khi gặp lại bị hại, Duy đã từ tốn gửi lời hỏi thăm sức khỏe tới.
Người đàn ông này. Hội đồng xét xử nhận định hành vi của bị cáo Trần Văn Duy là nguy hiểm cho xã hội.
Đã phạm tội giết người. Việc nạn nhân không chết là do được cấp cứu kịp thời.
Trong vụ án này, bị cáo có một số tình tiết giảm nhẹ như thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Bố mẹ của bị cáo là người có công với cách mạng. Bị cáo được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Diễn Tháp tặng giấy.
Khen do có thành tích xuất sắc trong phong trào phòng chống dịch COVID-19. Sau khi sự việc xảy ra,
Bị cáo đã tự nguyện khắc phục hậu quả và bị hại có đơn xin giảm nhẹ hình phạt. Cân nhắc các tình.
Tiết tăng nặng giảm nhẹ, tòa tuyên phạt bị cáo Trần Văn Duy 5 năm 6 tháng tù về tội giết người.
Vì ghen tuông mù quáng mà Duy khiến bản thân phải trả giá bằng bản án 5 năm 6 tháng tù.
Bài học đắt giá đó không chỉ dành cho bị cáo mà còn cho những người khác, hãy luôn tỉnh táo, bình.
Tĩnh trước những tình huống trong cuộc sống, đừng để sự ghen tuông, nghi ngờ mù quáng.
Lấn át lý trí để rồi phải trả cái giá đắt. Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng.
Của chương trình đã hết. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.